Cập nhật tình hình phòng chống Covid-19, chiều tối ngày 12 tháng 7, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh tại đây.
Cho đến ngày 12 tháng 7, Bà Rịa Vũng Tàu có 204 ca nhiễm Covid-19, hiện còn 82 trường hợp đang được tiếp tục điều trị.
Là tỉnh ở khu vực kinh tế trọng điểm phía Nam, Bà Rịa Vũng Tàu tập trung nhiều người nước ngoài là các nhà đầu tư.
Chuyên gia kỹ thuật, lao động tay nghề cao, số lượng công nhân tại các khu công nghiệp đông.
Tại các khu công nghiệp thì các doanh nghiệp thành lập các tổ Covid doanh nghiệp, rồi có thành lập cái ban chỉ đạo Covid ở tại các doanh nghiệp là để hỗ trợ cho công nhân, người lao động là chấp hành tốt cái 5K, rồi thực hiện các cái quy định khác về phòng chống dịch cũng như các quy định mới của tỉnh về kiểm soát dịch bệnh. Tính đến thời điểm hiện tại, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã triển khai bệnh viện điều trị.
Covid mười chín tại hai cơ sở với 240 giường. Với cơ sở vật chất y tế hiện có, để đáp ứng các yêu cầu chống dịch cấp 4.
Với mức độ lây lan từ 100 ca trở lên, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cần được hỗ trợ các kỹ thuật y khoa cao như ECMO.
Hỗ trợ nguồn nhân lực bác sĩ hồi sức cấp cứu, hỗ trợ nguồn nhân lực bác sĩ nhiễm, bác sĩ hồi sức cấp cứu có kinh nghiệm.
Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh công tác phòng dịch tại điểm đặc biệt.
Đối với công tác phòng chống dịch đối với các khu công nghiệp tập trung số lượng lớn công nhân.
Tại buổi làm việc, đánh giá mức độ phòng chống dịch của chính quyền tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu chính quyền tỉnh không lơ là chủ quan, cần quyết liệt hiệu quả, chủ động không để lây lan.
Kinh nghiệm cho thấy mà không dứt khoát, nấn ná là một chút là nó kéo dài một chút thì nó đã lây cực nhanh. Đó. Mà có khi là đã qua 2-3 chu kỳ rồi đó. Cho nên các đồng chí đánh giá kỹ lại tình hình, nếu cần thiết là phải áp dụng chỉ thị.
Kể cả những cái địa bàn huyện lân cận với Đồng Nai, huyện giáp huyện mà bên kia là vùng dịch nặng thì bên đây mình cũng phải tính giải pháp 15, 16.
Cùng ngày, đoàn công tác do Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình dẫn đầu đã đến thăm dự án tổ hợp hóa dầu miền Nam Việt Nam.
Tại đây, Phó Thủ tướng đánh giá cao mô hình phòng chống dịch của công ty trách nhiệm hữu hạn hóa dầu Long Sơn.
Trong việc đề ra các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Cho toàn bộ 800 nhân viên và 12.000 đối tác kinh doanh, các nhà thầu và chuyên gia nước ngoài đang làm việc tại đây.